Thưa quý vị, sự thật lịch sử đã khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng trong việc.
Chuẩn bị lực lượng là nhân tố quan trọng hàng đầu quyết định thắng lợi của Cách mạng tháng 8.
Trong suốt 15 năm nằm gai nếm mật kể từ khi thành lập vào năm 1930, Đảng ta đã ra sức và tích cực.
Chuẩn bị lực lượng, chủ động đón thời cơ, cùng nhân dân tiến lên giành thắng lợi chứ không khoanh tay.
Chờ đợi một cách bị động.
Và khi thời cơ đến, vào tháng 8 năm 1945, Nhật Bản khi đó đang chiếm đóng các nước Đông Dương.
Trong đó có Việt Nam, đã đầu hàng quân đồng minh. Đây chính là cơ hội nghìn năm có một để nhân dân.
Ta thực hiện tổng khởi nghĩa, đúng như dự đoán từ trước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng đã lãnh đạo nhân dân cả nước đồng loạt vùng lên, tạo ra một cuộc tổng khởi nghĩa long trời.
Lở đất. Chỉ trong 15 ngày ngắn ngủi, giành chính quyền về tay nhân dân, đem độc lập về cho dân tộc.
Ngày 14 tháng 8 năm 1945, Nhật tuyên bố đầu hàng không điều kiện.
Chính phủ bù nhìn Trần Trọng Kim hoang mang tê liệt.
Lúc này quân đồng minh chưa kịp tiến vào Đông Dương.
Để giải giáp vũ khí của Nhật.
Ngay lập tức, Đảng ta đã tổ chức hội nghị đại biểu toàn quốc của Đảng và Quốc dân đại hội tại Tân Trào, Tuyên Quang.
Tất cả đều thống nhất rằng thời cơ để Việt Nam đứng lên giành độc lập đã chín muồi.
Còn thời cơ trong nước là anh phải đẩy cái chủ quan, cái nỗ lực của toàn dân, cái sự sáng tạo.
Sáng suốt nhất của toàn dân làm sao mà giành được chính quyền khi mà quân đồng minh chưa vào. Quân đồng minh chưa vào.
Quân Tưởng chưa vào tới nơi.
Và khi quân Tưởng vào tới nơi thì cái chính thể mới dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản này đứng ra tiếp nhận, tiếp đón quân đồng minh với tư cách của người đã làm chủ đất nước.
Ngày 16 tháng 8 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư kêu gọi tổng khởi nghĩa.
Đáp lại lời hiệu triệu của người.
Các tỉnh thành trên cả nước.
Loạt nối tiếp nhau nổi dậy.
Ngày 19 tháng 8, Hà Nội khởi nghĩa.
Tiếp đó là Huế vào ngày 23 tháng 8.
Và Sài Gòn khởi nghĩa ngày 25 tháng 8.
Tròn 15 ngày sau khi bác ra lời kêu gọi.
Chiều ngày 30 tháng 8 năm 1945, tại Huế, Bảo Đại, ông vua cuối cùng của chế độ phong kiến Việt Nam, đọc lời thoái vị và trao ấn kiếm cho cách mạng.
Đại diện Chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tuyên bố xóa bỏ chế độ quân chủ ở Việt Nam.
Tổng khởi nghĩa toàn quốc thắng lợi.
Một cách toàn diện và triệt đề.
Chủ trương chuyển hướng sách lược đúng đắn.
Với cái sự gương mẫu xung phong của 5.000 đảng viên thôi.
Đảng đã tập hợp được 20 triệu đồng bào để làm nên cuộc cách mạng tháng 8 thành công.
Một cái cuộc cách mạng vĩ đại.
Sau khi tổng khởi nghĩa toàn quốc thành công.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình.
Trước gần 1 triệu đồng bào, Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời.
Đọc bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố trước quốc dân và thế giới.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời, khẳng định nước Việt Nam có quyền được hưởng độc lập tự do.
Bản tuyên ngôn độc lập này có thể nói là một áng thiên cổ hùng văn của thế kỷ 20.
Nó tiếp nối hồn thiêng sông núi từ những hịch tướng sĩ của Trần Quốc Tuấn, Cáo Bình Ngô của Nguyễn Trãi.
Tất cả ông cha ta, các triều đại, các thế hệ đã được dồn tụ kết tinh và được thăng hoa ở trong tuyên ngôn độc lập của Hồ Chí Minh.
Thời cơ xuất hiện trong những ngày tháng 8 năm 1945 ở nhiều nước Đông Nam Á bị quân đội Nhật chiếm đóng.
Thế nhưng chỉ có duy nhất ở Việt Nam.
Tổng khởi nghĩa thành công hoàn toàn bởi trong 15 năm sau khi được thành lập, Đảng ta đã từng bước chuẩn bị kỹ càng lực lượng, chờ đợi và kịp thời chớp thời cơ.
Lãnh đạo nhân dân tiến hành cuộc tổng khởi nghĩa Long Trời Lở Đất diễn ra thần tốc trong 15 ngày.
đó chính là cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm cuộc cách mạng đã mở ra bước ngoặt lớn đưa dân tộc việt nam bước sang kỷ nguyên mới kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội
Mở ra bước ngoặt lớn, đưa dân tộc Việt Nam bước sang kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.